và đặt mua hai trăm năm mươi viên thuốc lắc một gói hàng khay ketamine với giá tám mươi triệu đồng

tại các cơ sở vui chơi giải trí như quán bar karaoke
với hành vi như trên tòa án nhân dân tp đà nẵng đã tuyên phạt lê thịnh nhật hai mươi năm tù
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh an giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can
và lệnh tạm giam đối với dương phú quý về tội mua bán trái phép chất ma túy
và trần đại việt về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy
Theo thông tin từ cơ quan điều tra vào khoảng 22 h 55 phút ngày 12 tháng.
Mười một, qua tin báo từ quần chúng nhân dân, tại một căn nhà thuộc khu vực khóm Đông Thịnh 8.
Phường Mỹ Phước, tp Long Xuyên có một số đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Lực lượng công an phát hiện bên trong căn nhà có ba người gồm Dương Phú Quý, Trần Đại Việt và Nguyễn Thị Lan.
Tiến hành kiểm tra căn nhà thu giữ tăng vật gồm 71,6 gam ma túy loại ketamin.
Và 75,14 gam ma túy tổng hợp được chứa trong các bọc ni lông.
Một cân điện tử và một số vật dụng liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Vâng thưa quý vị, trước nguy cơ tệ nạn ma túy len lỏi vào các buôn làng, công an huyện biên giới Đức Cơ.
Gia Lai đã tích cực điều tra và bắt giữ các đối tượng tàng trữ vận.
Chuyển mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về hậu quả, tác hại của ma túy để nhân dân tích cực phòng ngừa.
Và chủ động quản lý, giáo dục răn đe các trường hợp có liên quan đến ma túy trên địa bàn.
Đây là đối tượng Dơ Lan Tân, sinh năm 1992, chú làng Nú, xã Ia Nan.
Hiện đang bị tạm giữ tại công an huyện Đức Cơ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khoảng 20 h ngày 30 tháng 10 năm 2023, lực lượng công an triển.
Khai mật phục bắt giữ Tân khi đối tượng đang giao ma túy tại gần khu vực nghĩa trang.
Làng Nú, xã Gia Nan, thu tăng vật gồm 3 gói ma túy đá, kiểm tra tại nhà của đối tượng.
Phát hiện thêm một gói ma túy đá và dụng cụ để chia tách sử dụng ma túy, tổng khối lượng ma túy gần 2,7 gram.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Đến ngày 2 tháng 11 năm 2023, Công an huyện Đức Cơ đã phát hiện phối hợp xử lý 24 vụ.
Đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy, đồng thời gọi hỏi răn đe 847 lượt thanh thiếu niên hư.
Trong đó có nhiều đối tượng liên quan đến ma túy trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Công an huyện đã xây dựng lập hồ sơ quản lý đối với một số trường hợp như là người sử dụng.
Rồi quản lý đối tượng sau cai, rồi người nghi nghiện, nên là để phục vụ cho công tác quản lý.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ có nhiều kế hoạch, nhiều biện pháp hơn nữa để đẩy mạnh.
Đẩy lùi cái tệ nạn ma túy không để len lỏi trong chỗ người địa phương.
Để ma túy không xâm nhập lan rộng ở các buôn làng, bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan công an.
Cần sự chung tay của cả cộng đồng. Mỗi gia đình cần quan tâm quản lý con em mình để tránh bị dụ dỗ.
Lôi kéo xa vào tệ nạn này, đồng thời mạnh dạn tố giác các đối tượng nghi vấn có liên quan đến ma túy.
Để cơ quan công an xác minh điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Chỉ sau nửa ngày từ khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra và.
Làm rõ vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Token Manufacturing ở Việt Nam.
Ở khu công nghiệp Thăng Long, xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 27 tháng 11, công ty trách nhiệm hiệu hạn Token Manufacturing Việt Nam.
Phát hiện bị kẻ gian đột nhập lấy trộm các khuôn đúc bằng đồng, dây điện, trị giá tài sản khoảng 300 triệu đồng.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm trộm cắp là Vũ Mạnh Cường.
Trú tại tỉnh Phú Thọ. Thu hồi tăng vật vụ án gồm 17 kg kim loại bằng đồng màu đỏ, 40,8 kg kim loại bằng đồng màu vàng.
Đối tượng Vũ Mạnh Cường đã bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra theo quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 10 bị cáo chuyên mua bán các cô gái phục vụ khách hát karaoke.
Về các tội mua bán người dưới 16 tuổi và mua bán người.
Cầm đầu nhóm này là Nguyễn Thị Hoa, 39 tuổi, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo có trạng, Nguyễn Thị Hoa ký hợp đồng thuê quán karaoke Nana ở số 151 đường Y Ngông, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi khách đến hát thường liên hệ với Hoa để gọi.
Các nhân viên nữ đến phục vụ với số tiền từ 300 cho đến 500 nghìn đồng một nhân viên cho 2 giờ phục vụ.
Nếu quá thời gian trên thì khách phải trả thêm tiền.
Do thấy việc làm này mang lại lợi nhuận cao nên Hoa đã tuyển nhiều nhân viên nữ để phục vụ khách hát. Với thủ đoạn đó, từ năm 2022 đến tháng 3 năm 2023.
Hoa và đồng bọn đã mua bán tổng cộng 11 cô gái từ 15 cho tới 18 tuổi ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với giá từ bốn.

Đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thị Hoa tù trung thân về các tội mua bán người dưới 16 tuổi và mua bán người.
Chín bị cáo còn lại lĩnh mức án từ 5 năm đến 30 năm tù giam về các tội danh trên.